Quán triệt thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Long An đã kịp thời xây dựng kế hoạch tập trung lãnh đạo chặt chẽ Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 tiến tới Đại hội 11 Đảng bộ tỉnh.
Đến thời điểm này, Long An đã có 556 trên 565 tổ chức cơ sở đảng tổ chức xong đại hội, trong đó tỉnh và huyện đã chọn 35 đảng bộ cơ sở làm điểm đại hội để rút kinh nghiệm chung.
Các đảng bộ còn lại đang khẩn trương tiến hành đại hội, đảm bảo hoàn thành trong tháng 6 năm 2020.